Thành phố Hải Phòng đã tổ chức đón 311 người có nguy cơ lây nhiễm nCoV.
Trong đó có công dân trở về từ thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Thành phố đã thực hiện biện pháp cách ly phòng chống dịch tại khu cách ly y tế tập trung.
Cơ sở điều trị 2 Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Đây là các trường hợp đi từ vùng có dịch nhập cảnh vào Việt Nam.
Tại địa bàn thành phố Hải Phòng từ ngày 2 tháng 2.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức tiếp nhận phân loại đối tượng theo dõi, giám sát y tế, hướng dẫn của Bộ Y tế.